Nhất đất nước. Nhắc đến Tây Bắc, chúng ta liên tưởng ngay đến những dãy núi non trùng điệp hùng vĩ, những bản sương giăng, những đèo mây phủ, những ruộng bậc thang kỳ vĩ, những nụ cười rạng rỡ thơ ngây của những em bé dân tộc.
Tất cả hòa quyện lại làm nên một Tây Bắc vô cùng quyến rũ.
Với diện tích tự nhiên trên 5,6 triệu hectare và trên 3,5 triệu dân, chiếm khoảng 35% diện tích tự nhiên và 13% dân số cả nước.
Đây là địa bàn sinh sống của hơn 30 dân tộc anh em. Trong đó đồng bào các dân tộc thiểu số chiếm trên 60.
Tây Bắc là địa bàn chiến lược đặc biệt quan trọng về kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của cả nước, có vai trò quyết định đối với môi trường sinh thái của cả vùng Bắc Bộ.
Bên cạnh đó, Tây Bắc được xem là khu vực có tiềm năng rất lớn để phát triển kinh tế dựa trên những thế mạnh về tài nguyên rừng, tài nguyên khoáng sản và kinh tế cửa khẩu.
Mặt khác, đời sống văn hóa, phong tục tập quán đa dạng, phong phú, giàu bản sắc riêng của đồng bào các dân tộc cùng nhiều căn cứ cách mạng cũng góp phần tạo nên sắc thái và tài nguyên du lịch độc đáo, hấp dẫn cho vùng Tây Bắc.
Thưa quý vị và các bạn, xác định khu vực kinh tế hợp tác, hợp tác xã có vị trí, vai trò, đóng góp quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội của vùng Tây Bắc.
Hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Từ trung ương đến các địa phương đã có sự phối hợp chặt chẽ với chính quyền các địa phương để phát triển các hợp tác xã, qua đó nhằm khơi dậy và phát huy tiềm năng thế mạnh kinh tế vùng Tây Bắc.
Để phát huy tiềm năng thế mạnh của Tây Bắc, những năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã dành nhiều sự quan tâm đến khu vực này nhằm đẩy mạnh khai thác tiềm năng, lợi thế và nguồn lực của vùng, kết hợp với huy động nguồn lực ở trong nước và nước ngoài để đầu tư hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, giao thông.
Nhà máy thủy điện công suất lớn, công nghiệp chế biến lâm sản, khoáng sản, phát triển vùng chuyên canh rau củ quả, chăn nuôi gia súc, gia cầm của hộ gia đình, trang trại, hợp tác xã quy mô ngày càng lớn.